Ủy ban nhân dân thị xã Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa tổng kết hoạt động du lịch 2000.
Khép lại một năm nhiều thành công, ngành du lịch Sầm Sơn đã đề ra những mục tiêu.
Nhiệm vụ và giải pháp để du lịch Sầm Sơn tiếp tục phát triển trong năm 2015.
Sầm Sơn những ngày vào đông, biển vắng người, phố xá cũng thưa thớt người hơn.
Cả thị xã mang một dáng vẻ hoàn toàn khác so với những ngày hè sôi động.
Theo báo cáo tổng kết năm 2016, du lịch Sầm Sơn đã dần khắc phục được tính mùa vụ.
Thế nhưng thực tế, biển Sầm Sơn mùa này vẫn buồn như nhiều bờ biển khác ở miền Bắc.
Giải quyết vấn đề mùa vụ trong hoạt động du lịch tại Sầm Sơn.
Là một mục tiêu dài hạn.
Cần có những bước đi thận trọng. Trước mắt, Ủy ban nhân dân thị xã Sầm Sơn đã có những kế.
hội du lịch sầm sơn chúng tôi tổ chức thêm các tour du lịch đi từ sầm sơn đến các điểm
Dưới sự chỉ đạo của Ủy ban huyện Sầm Sơn, còn Hội Du lịch Sầm Sơn chúng tôi tổ chức thêm các cái tour du lịch đi từ Sầm Sơn đến các cái điểm, ví dụ như lên suối cá Cẩm Lương, đi lên Lam Kinh, lên thành Nhà Hồ, di sản văn hóa thế giới.
Được biết năm 2016, biển Sầm Sơn đón 4 triệu lượt khách, tăng 11,8% so với cùng kỳ.
Doanh thu đạt 2.780 tỷ đồng, vượt gần 21% so với kế hoạch đề ra.
Đó là những con số đầy ấn tượng về du lịch Sầm Sơn.
Sầm Sơn đã có một diện.
Mạo hoàn toàn mới sau khi được đầu tư vào một số công trình trọng điểm.
Công tác quản lý du lịch cũng đang cho thấy tính hiệu quả trong những năm gần đây.
Có được kết quả như thế là nhờ vào sự phấn đấu của cả hệ thống chính trị.
Từ thị xã đến cơ sở, sự đồng lòng của nhân dân.
Tin tưởng rằng Sầm Sơn sẽ lại là một địa điểm dừng chân lý tưởng cho du khách trong năm 2000.